hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tịch UBND huyện Lệ Thủy cho biết, mưa lũ khiến khoảng 1.200 hộ dân tại các xã An Thủy, Liên Thủy, Hồng Thủy, thị trấn Kiến Giang ngập sâu, giao thông qua lại gặp khó khăn, phải di chuyển bằng thuyền.
Nhà dân ngập đến 0,5 mét, còn đường giao thông có nơi ngập sâu gần 1 mét, chia cắt các vùng.
Địa phương đã huy động lực lượng hỗ trợ người dân trong việc di tản đến nơi tránh trú, đưa tài sản đến nơi cao để hạn chế thiệt hại.
Ông Tình cho biết, mưa lũ cũng khiến cho nhiều vị trí dọc quốc lộ 15, 9B, tỉnh lộ 559 sạt lở, ngập úng, gây ách tắc giao thông.
Ngành chức năng thống kê có ít nhất 39 điểm nguy cơ sạt lở cao tại 7 huyện, thị xã và đã di rời hơn 500 hộ dân với 1.900 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Ngoài ra, hơn 300 mét kè biển Nhật Lệ ở thành phố Đồng Hới cũng bị sóng đánh vỡ.
Trong 2 ngày qua, 17 và 18 tháng 10, mưa lũ khiến hai người ở Quảng Bình mất tích.
Trong đó ông NVD, 51 tuổi, chú tại xã Hàm Ninh, huyện Quảng Ninh, mất tích khi đi thuyền ra kiểm tra hồ tôm.
Và anh HVS, 24 tuổi, chú tại xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh, mất tích khi đi rừng đặt bẫy.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình, dạng sáng ngày 16 tháng 10 đến 4 giờ ngày 18 tháng 10.
Tỉnh này ghi nhận mưa to đến rất to với lượng mưa từ 250 đến 600 mm.
Mực nước trên sông Danh dâng cao trên mức báo động 1, sông Kiến Giang trên mức báo động 2.
Tại Quảng Trị, mưa lớn kéo dài 3 ngày qua, từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 10, phổ biến từ 200 đến 350 mm.
Có nơi hơn 400 mm, khiến mực nước các sông dâng cao, gây ngập nhiều vùng thấp trũng, chia cắt giao thông.
Dạng sáng ngày 18 tháng 10, nước sông Thạch Hãn dâng cao khiến nhiều tuyến đường ven sông ở thị xã Quảng Trị bị ngập sâu.
Các phương tiện không thể lưu thông. Các tuyến tỉnh lộ về các xã ở huyện Triệu Phong bị ngập 0,5 m, gây chia cắt.
Nhà chức trách phải đặt biển báo cấm người dân đi lại.
Trước đó vào tối ngày 17 tháng 10, mưa lớn kéo dài khiến một số tuyến quốc lộ, đường nội thị, khu dân cư ở thành phố Đông Hà ngập sâu.
Nhiều phương tiện đi qua bị chết máy. Đến nay, mưa giảm, nước lũ tại thành phố Đông Hà đã rút.
Còn lại tại Hà Tĩnh, mưa lớn kéo dài 3 ngày qua, từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 10, kết hợp xả tràn.
Điều tiết lũ của hồ Kẻ Gỗ và các hồ thủy lợi khiến nhiều xã ở vùng hạ du của huyện Cẩm Xuyên.
Kỳ Anh, Thạch Hà ngập lụt cục bộ.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh, từ sáng ngày 18 tháng 10, ngành giáo dục Hà Tĩnh đã cho 76 trường học.
Với 46 trường mầm non, 18 trường tiểu học, 12 trường trung học cơ sở với gần 39.000 học sinh nghỉ học do mưa lũ.
Ngoài ra 14 trường trung học phổ thông trên địa bàn cũng chuyển từ học trực tiếp sang học trực tuyến do mưa lũ.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Tĩnh thông tin, tùy vào diễn biến mưa lũ, thiên tai.
Mà các trường sẽ tổ chức học trở lại cho các em theo kế hoạch.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Mưa lớn đã xảy ra tại các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Một số nơi ngập lụt cục bộ, sạt lở gây chia cắt giao thông.
Tối ngày 17 tháng 10, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị cho biết.
Từ 19 h ngày 15 tháng 10 đến 19 h ngày 17 tháng 10, khu vực Quảng Trị có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến đạt từ 200 đến 300 mm, có nơi cao đạt 455 mm, hiện mực nước trên các sông đang lên.
Mưa lớn gây ngập lụt tại các ngầm tràn, chia cắt một số tuyến đường giao thông ở khu vực miền núi.
Và một số vùng thấp trũng ven sông tại đồng bằng.
Đặc biệt tại địa bàn huyện Đắk Rông, nhiều xã bị cô lập.
Tuyến đường Hồ Chí Minh nhánh Tây tại km 265 thuộc địa phận xã Tà Long.
Mực nước cao 0,5 m, chiều dài khoảng 20 mét, gây chia cắt giao thông đi lại.
Tỉnh đã tổ chức sơ tán, di rời 267 hộ dân với 1.416 nhân khẩu.
Tại một số khu vực có nguy cơ chịu ảnh hưởng của sạt lở, ngập lụt đến nơi an toàn.
Trong đó, riêng tại huyện Đắk Cơ Rông di rời 219 hộ với 1.322 nhân khẩu.
Huyện Hải Lăng 48 hộ với 94 nhân khẩu.
Trong khi đó, Thừa Thiên Huế chứng kiến lượng mưa phổ biến từ 300 đến 500 mm.
Có nơi trên 700 mm, khiến trong một số khu vực tại Huế, huyện Phú Lộc, huyện Phú Vang.
Đã xuất hiện ngập lụt.
Tỉnh này đang nỗ lực tìm kiếm hai nạn nhân là vợ chồng ở thị xã Hương Trà.
Bị nước cuốn mất tích khi trèo ghe đánh cá trên sông Bồ.
Tại Huế, một cây xanh bất ngờ đổ xuống đè trúng một nam thanh niên đang chạy xe máy.
Khiến người này bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Mưa lũ cũng đã làm cho 6 vị trí đường giao thông địa phương tại Hòa Bình, Hà Tĩnh bị sạt lở.
Làm hàng chục điểm đường quốc lộ, đường giao thông địa phương tại Nghệ An, Quảng Bình, Đắk Lắk ngập sâu.
Chính quyền địa phương phối hợp với ngành giao thông đã lập rào chắn.
Điều tiết giao thông và tổ chức khắc phục sự cố.
Từ 1 h đến 7 h ngày 18 tháng 10, khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Đã có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to như là Hồ Kim Sơn 130,2 mm, Cẩm Nhượng 66,8 mm.
Kỳ Thịnh 65,6 mm, Lệ Thủy 122,4 mm, Tân Mỹ 111,6 mm, Đồng Hới 84,8 mm, Cồn Cỏ 126 mm.
An Nhơn 42,6 mm.
Khánh Hiệp ở Khánh Hòa là 75,3 mm.
Dự báo trong vài giờ tới, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa ở tỉnh Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế từ 30 đến 50 mm, có nơi trên 80 mm.
Từ Quảng Nam đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên từ 10 đến 20 mm, có nơi trên 40 mm.
Dự báo do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông trên cao.
Nên ngày 18 tháng 10, ở khu vực từ phía Nam Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 50 một trăm 30 mm, có nơi trên 150 mm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng vùng trũng tại các tỉnh Hà Tĩnh đến Khánh Hòa.
Và khu vực Tây Nguyên, đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ, nhất là lũ quét, sạt lở đất, hạn chế thấp nhất thiệt hại.
Về tính mạng của nhân dân, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, chỉ đạo triển khai ngay các biện pháp khẩn cấp.
Ứng phó với mưa lũ theo phương châm bốn tại chỗ.
Các địa phương chủ động giả soát, huy động lực lượng tổ chức sơ tán khẩn cấp các hộ dân.
Tại các khu vực không đảm bảo an toàn, nhất là khu vực bị ngập sâu chia cắt, vùng thấp trũng ven sông suối.
Khu vực nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, khu vực đã từng xảy ra sạt lở đất, ngập lụt năm 2020.
Đồng thời bố trí chỗ ở tạm, hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm cho các hộ dân phải sơ tán.
Không để người dân bị thiếu đói, bị rét, tổ chức thông tin kịp thời, hướng dẫn người dân đi lại an toàn khi có mưa lũ.
Triển khai lực lượng kiểm soát, hướng dẫn hỗ trợ giao thông an toàn qua các ngầm tràn, tuyến đường bị ngập sâu.
Hướng dẫn người dân dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu đề phòng mưa lũ gây ngập úng, chia cắt kéo dài.
Bên cạnh đó, triển khai phương án bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập, tổ chức giám sát việc vận hành an toàn các hồ đập trên địa bàn.
Chủ động bố trí lực lượng phương tiện, vật tư tại các địa bàn trọng điểm để sẵn sàng triển khai công tác cứu hộ, cứu nạn.
Và khắc phục kịp thời sự cố và hậu quả mưa lũ, không để bị động bất ngờ.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời để các cơ quan có liên quan.
Và người dân biết chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo vận hành an toàn hồ đập thủy lợi, công trình thủy lợi và bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Bộ Công Thương chỉ đạo vận hành an toàn hệ thống điện, hồ đập thủy điện, phối hợp chặt chẽ với chính quyền cơ sở thông tin kịp thời.
Bảo đảm an toàn cho người dân, nhất là trong tình huống phải xả lũ khẩn cấp.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo kiểm soát, hướng dẫn bảo đảm an toàn giao thông, bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để kịp thời khắc phục sự cố.
Bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng chỉ đạo quân khu 4, quân khu 5 và các lực lượng đóng trên địa bàn.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện hỗ trợ địa phương thực hiện công tác sơ tán dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Chủ động bố trí lực lượng, phương tiện tại các khu vực sung yếu để thực hiện công tác cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, sẵn sàng lực lượng hỗ trợ nhân dân ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Theo đề nghị của địa phương, chủ động hướng dẫn, phân luồng, kiểm soát phương tiện giao thông hoạt động tại các khu vực bị ảnh hưởng mưa lũ, bảo đảm an toàn.